Thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, các đồng chí lãnh đạo đại diện.
Các ban bộ ngành trung ương. Về phía Bộ Công an có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các cục chức năng thuộc Bộ Công an. Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng tới lực lượng Cảnh vệ Công an Nhân dân. Cảnh vệ Công an Nhân dân là lực lượng vũ trang đặc biệt được thành lập trong kháng chiến chống thực dân Pháp.
Được giao nhiệm vụ rất vinh dự, trực tiếp bảo vệ Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Các cơ quan trọng yếu của Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế đến Việt Nam.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng do Đảng, Nhà nước tổ chức.
Với sự hy sinh cống hiến to lớn và những thành tích đặc biệt xuất sắc trong suốt 70 năm qua.
Lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng một huân chương sao vàng.
5 huân chương Hồ Chí Minh, 3 lần phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời gian tới, tình hình thế giới tiếp tục diễn biến nhanh chóng, phức tạp và khó lường.
Đang đặt ra yêu cầu, nhiệm vụ ngày càng nặng nề hơn, đòi hỏi lực lượng cảnh vệ tiếp tục phát huy.
Truyền thống của đơn vị anh hùng, góp phần cùng lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt trọng trách được giao.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đề nghị lực lượng cảnh vệ chấp hành nghiêm sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng, mà đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an và sự giám sát của nhân dân đối với lực lượng cảnh vệ, thường xuyên coi trọng công tác xây dựng Đảng.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, quyết tâm xây dựng Đảng bộ Tư lệnh Cảnh vệ mẫu mực đi đầu trong xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên.
Tiếp tục thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân và lời dạy của Bác đối với lực lượng cảnh vệ.
Tăng cường công tác nghiên cứu, dự báo tình hình, nhận diện, đánh giá toàn diện, tổng thể từ sớm, từ xa.
Những nguy cơ đe dọa gây mất an ninh, an toàn để tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an các chủ trương, giải pháp chiến lược về công tác cảnh vệ.
Tập trung công tác phòng ngừa, khả năng ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Bất luận trong hoàn cảnh nào cũng phải bảo vệ tuyệt đối an toàn đối tượng cảnh vệ.
Không để bị động, bất ngờ, sai sót dù là nhỏ nhất.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh vệ phải thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, nâng cao năng lực công tác, tinh thông, sắc bén về nghiệp vụ.
Vừa bảo vệ tuyệt đối an toàn cho đối tượng cảnh vệ, vừa giữ gìn, bảo vệ hình ảnh.
Uy tín các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, giữ gìn uy tín, sức mạnh và hình ảnh cao đẹp.
Của người cán bộ, chiến sĩ cảnh vệ trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Cùng với đó, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân cũng đề nghị lực lượng cảnh vệ tăng cường.
Quan hệ phối hợp với các cơ quan, đơn vị, các ngành, các cấp, dựa vào nhân dân.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị và toàn xã hội trong công tác cảnh vệ.
Mở rộng, nâng chất lượng nhiệm vụ hợp tác quốc tế, nghiên cứu, ứng dụng thành tựu khoa học kỹ thuật.
Công nghệ tiên tiến hiện đại của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phục vụ công tác cảnh vệ, đủ sức ứng phó với các vấn đề an ninh mới, tội phạm mới.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết quan trọng.
Xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại, sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu nội dung bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Dưới sự giáo dục rèn luyện của Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh, trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của lực lượng quân đội nhân dân, các bộ ban ngành địa phương.
Sự ủng hộ giúp đỡ hiệu quả của nhân dân, sự nỗ lực phấn đấu, không quản ngại hy sinh, gian khổ.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, đã lập được nhiều thành tích chiến công xuất sắc.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, thể hiện sự tận trung với Đảng.
Tận hiếu với dân, đóng góp quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thời gian tới, tình hình thế giới, khu vực, trong nước sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp, nhanh chóng, khó lường.
Hòa bình, hợp tác và phát triển vẫn là xu thế lớn, có những cơ hội thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Nhưng khó khăn trở ngại và thách thức sẽ nhiều hơn, phức tạp hơn.
Các thế lực thù địch sẽ đẩy mạnh hoạt động chống Đảng, nhà nước với nhiều phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Thâm độc, phá hoại, khủng bố, tác động sâu sắc đến an ninh quốc gia và nhiệm vụ bảo vệ Đảng.
Bảo vệ lãnh tụ của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Tình hình và bối cảnh nêu trên đã và đang đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh vệ nói riêng.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, đoàn kết, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Luôn xứng đáng là lực lượng chính trị tuyệt đối trung thành của Đảng.
Thành bảo kiếm sắc bén, lá chắn thép vững chắc bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Bất luận trong hoàn cảnh nào cũng phải bảo vệ tuyệt đối an toàn cho lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, trong đó tập trung thực hiện tốt các nhiệm vụ chủ yếu sau.
Một là phải đặc biệt quan tâm, tập trung, nỗ lực phấn đấu xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng cảnh vệ đến năm 2025 trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Hai là giữ vững, tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đối với lực lượng cảnh vệ công an nhân dân và công tác cảnh vệ.
Tiếp tục xây dựng Đảng bộ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ là đảng bộ mẫu mực.
Đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của tổ chức đảng và đảng viên.
Đẩy mạnh học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với xây dựng văn hóa ứng xử trong công an nhân dân.
Cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Ba là tiếp tục quán triệt thấm nhuần sâu sắc lời căn dặn của Bác Hồ về công tác cảnh vệ.
Và thực hiện có hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ, không ngừng nâng cao khả năng chiến đấu.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn mọi hoạt động của lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước.
Các mục tiêu cơ quan trọng yếu, các đoàn khách quốc tế, các sự kiện đặc biệt quan trọng của đất nước.
Tiếp tục nghiên cứu, bổ sung, hoàn thiện pháp luật về công tác cảnh vệ và xây dựng lực lượng cảnh vệ.
Công an nhân dân, bảo đảm hệ thống, đồng bộ, có hiệu lực pháp lý cao.
Tạo hành lang pháp lý vững chắc và thuận lợi cho lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ thi hành pháp luật, áp dụng các biện pháp công tác phù hợp.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và mục tiêu cảnh vệ trong tình hình mới.
Trọng tâm là hoàn thành có chất lượng, tiến độ dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ năm 2017. Năm là.
Tăng cường quan hệ phối hợp với lực lượng quân đội nhân dân, các cơ quan đơn vị, các ngành các cấp.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, các tầng lớp nhân dân.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong công tác cảnh vệ, làm sâu sắc quan hệ đối ngoại và hợp tác quốc tế.
Trên lĩnh vực cảnh vệ theo phương châm đối ngoại đi trước mở đường.
Theo hướng sâu rộng, thực chất, ổn định và hiệu quả. Sáu là.
Chú trọng công tác xây dựng, tuyên truyền hình ảnh đẹp của người chiến sĩ cảnh vệ trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Đồng thời, kịp thời tôn vinh, ngợi ca, tri ân những tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Những tấm gương dũng cảm đã anh dũng chiến đấu, sẵn sàng hy sinh, hiến dâng tính mạng, sức khỏe.
Trong cuộc đấu tranh bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ, bảo đảm an ninh trật tự.
Vì bình yên cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.
Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an đã kỷ niệm 30 năm ngày thành lập.
19 tháng 2 năm 1993, 19 tháng 2 năm 2023, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chúc mừng.
Mươi năm qua, Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an đã phát huy tốt vai trò của mình, tích cực tham.
Hoạt động, góp ý đóng góp chung vào công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Câu lạc bộ trở thành cầu nối giữa Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an với các cựu cán bộ công an hưu trí.
Tập hợp các ý kiến tham gia góp ý hết sức tâm huyết, quý báu của các đồng chí cựu cán bộ công an hưu trí.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Là nơi để các thế hệ cựu cán bộ công an tiếp tục rèn luyện tu dưỡng, nâng cao bản lĩnh chính trị, đạo đức cách mạng, gương mẫu thực hiện nghĩa vụ công dân.
Đã có hàng trăm lượt hội viên được tín nhiệm bầu vào cấp ủy, hội đồng nhân dân, tham gia chính quyền phường, xã, tổ dân phố, ban công tác mặt trận, tổ hòa giải ở cơ sở.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích của câu lạc bộ Sĩ quan Công an hưu trí Bộ Công an đã đạt được trong 30 năm qua.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, nhận thức rõ vị trí, vai trò và sự đóng góp của hàng vạn cán bộ công an hưu trí.
Trong những năm qua, Bộ Công an đã có nhiều quy định cụ thể về chính sách đối với cán bộ công an hưu trí.
Bộ Công an đã có chỉ thị về tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng, lãnh đạo công an các cấp đối với cán bộ công an hưu trí.
Chỉ đạo thành lập câu lạc bộ công an hưu trí từ bộ đến địa phương, hàng năm đều dành một phần quỹ nghĩa tình đồng đội để các câu lạc bộ công an hưu trí hoạt động.
Bộ Công an đã chỉ đạo xây dựng đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam, đã được Ban Bí thư đồng ý về chủ trương thành lập hội.
Hiện nay, Bộ Công an đang phối hợp với Bộ Nội vụ để tích cực triển khai việc thực hiện đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định khi ra đời, Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam sẽ đóng góp tích cực hơn nữa trong nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Góp phần phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, xây dựng hệ thống chính trị và là nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức phiên họp ban soạn thảo tổ biên tập dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng.
Bộ Công an chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu đã nghe công bố quyết định thành lập ban soạn thảo tổ biên tập dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Theo đó, ban soạn thảo dự án luật gồm 23 thành viên do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng ban.
Việc xây dựng luật căn cước công dân sửa đổi nhằm phục vụ phát triển kinh tế, xã hội.
Nghiên cứu triển khai việc ứng dụng các tính năng của chip điện tử trên thẻ căn cước công dân.
Đối với các lĩnh vực tài chính, ngân hàng và một số lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội khác.
Về người được cấp thẻ căn cước công dân, dự thảo luật bổ sung quy định về quản lý cấp thẻ căn cước công dân.
Cho công dân Việt Nam dưới 14 tuổi và cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam.
Để đảm bảo quyền lợi ích chính đáng của họ và phục vụ công tác quản lý nhà nước.
Phát huy tiện ích giá trị của thẻ căn cước công dân trong hoạt động của chính phủ số, xã hội số.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh việc sửa đổi luật căn cước công dân.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của đề án 06 về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Dự án luật căn cước công dân sửa đổi đã được cơ quan chủ trì soạn thảo, phối hợp với các bộ ngành xây dựng.
Theo đúng quy định luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nghiên cứu, tiếp thu giải trình, lấy đầy đủ ý kiến tham gia của các cơ quan tổ chức cá nhân trong quá trình lấy ý kiến.
Về dự thảo luật và ý kiến của các đại biểu tại cuộc họp, xây dựng hoàn thiện báo cáo tổng hợp, giải trình.
Tiếp thu ý kiến, đồng thời sớm hoàn chỉnh dự thảo luật theo quy định.
Tiếp tục điều tra sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Chiều ngày hôm nay 16 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án hình sự.
Và bị can về nhận hối lộ, khám xét nơi ở đối với ba đối tượng trong ban giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngoài ông Đào Hữu Long, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế còn ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc của trung tâm.
Là ông Trần Hưng Huy và ông Dương Phúc Thiện.
Theo thông tin ban đầu, từ năm 2018 đến nay, các đối tượng trên đã có hành vi nhận tiền của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới.
Để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô và cấp giấy phép chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phong tỏa, khám xét hai cơ sở của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tỉnh Thừa Thiên Huế ở thành phố Huế và thị xã Hương Trà.
Cũng trong chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam ông Bùi Văn Tấn.
Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thành phố Đà Nẵng và hai người liên quan là Lương Ngọc Vũ, đăng kiểm viên.
Lương Kim Quang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ để điều tra về tội nhận hối lộ.
Theo điều tra bước đầu xác định được khi tiến hành việc đăng kiểm xe cơ giới, đăng kiểm viên.
Lương Ngọc Vũ thấy có nhiều xe thay đổi kết cấu thiết kế không đúng với điều kiện cấp giấy chứng nhận đăng kiểm.
Vũ đã liên hệ với người thân là Lương Kim Quang để lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ.
Nhằm làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện trên.
Chủ xe hoặc người đưa xe đi đăng kiểm phải đưa tiền cho Vũ.
Vũ chia số tiền này cho giám đốc là ông Bùi Văn Tấn.
Sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ dừng hoạt động.
Vũ và Quang sử dụng các hồ sơ đã ký khống để hợp thức hóa thủ tục đăng kiểm cho nhiều xe có cải tạo thay đổi kết cấu.
Số tiền được cả ba người chia nhau.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 16 bị cáo.
Nguyên lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đề nghị xử phạt bị cáo Cao Thị Ninh.
Nguyên kế toán trưởng phòng kế hoạch tài chính từ 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo Nguyễn Hữu Huyên, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ Y.
Nguyễn Đình Diệm, nguyên phó phòng nghiệp vụ dược.
Nguyễn Xuân Hải, nguyên nhân viên phòng nghiệp vụ y dược bị đề nghị mức án từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc Sở Y tế từ 3 năm 6 tháng đến 4 năm tù.
Nguyễn Hữu Thông, nguyên trưởng phòng tổ chức.
Nguyên trưởng phòng tài chính kế toán từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Mười bị cáo còn lại bị đề nghị xử phạt từ 6 tháng đến 2 năm 9 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015.
Tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, một số người đã lợi dụng chức vụ quyền hạn chuyển nhóm.
Bỏ nhóm, thay đổi hàm lượng, thêm mới nhiều mặt hàng thuốc trong đấu thầu.
Không đúng với tình hình sử dụng thuốc và không đúng quy định về căn cứ.
Lập kế hoạch đấu thầu.
Mục đích là hạn chế sự tham gia của các nhà thầu có đủ điều kiện.
Can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu.
Làm thay đổi hồ sơ mời thầu, hồ sơ dự thầu và thay đổi kết cấu đấu thầu.
Đối với gói thầu generic.
Hậu quả là 14 mặt hàng thuốc được xét phê duyệt và phê duyệt.
Trúng thầu sai nhóm, gây thiệt hại hơn 13,8 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, Công an thành phố Hà Nội.
Vừa phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự phát hiện và ngăn chặn hơn 20 đối tượng.
Thanh thiếu niên đang trên đường mang hung khí đi hỗn chiến trên địa bàn.
Đáng chú ý thì các đối tượng này đều trong độ tuổi từ 14 đến 17 tuổi.
Hiện đang là học sinh hoặc đã bỏ học.
Theo tài liệu điều tra, khoảng 21 h ngày 12 tháng 2 năm 2023.
Trên đoạn đường Lê Trọng Tấn, phường Dương Nội, có một tốp thanh niên đi thành đoàn.
Trên 20 xe máy các loại không đeo biển kiểm soát, mang theo nhiều loại hung khí.
Như tuyếp sắt hàn dao phóng, tuyếp sắt vót nhọn, đao, phóng nhanh, lạng lách, đánh võng.
Hò hét bấm còi gây mất an ninh trật tự, đồng thời vừa đi vừa giơ các loại hung khí lên để thị uy.
Qua công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn, Công an quận Hà Đông đã phối hợp với các đơn vị nghiệp.
Vụ bắt giữ các đối tượng có liên quan. Nhóm của bọn em thì tầm khoảng độ 40 đến 50 người trong một nhóm và bọn em liên lạc với nhau qua Facebook và Messenger. Những cái dao phóng lợn này là bọn em chuẩn bị từ trước. Bọn em có ra đa sĩ mua thanh tuyếp sắt và ra Kiến Hưng mua dao. Em có bảo nhau là bật hết xi nhan trái và đeo hết khăn đỏ ở bắp tay, đuôi xe và trên thanh tuyếp sắt.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với 8 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các đối tượng còn lại đều dưới 16 tuổi, hiện đang là học sinh các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông trên địa bàn nên đã bàn giao cho gia đình và thông báo đến nhà trường.
Để quản lý, giáo dục, chờ xử lý.
Chúng tôi xác định là có tính chất rất nghiêm trọng, các đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Có sử dụng hung khí là các loại tiếp sắt hàn phóng, rồi dao kiếm, vân vân.
Các đối tượng tham gia vụ án thì.
Chủ yếu là học sinh các trường trung học phổ thông trên địa bàn học lớp 10, lớp 11.
Để hạn chế ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Cần thiết phải có sự đồng bộ trong công tác quản lý giáo dục giữa gia đình và nhà trường.
Đặc biệt, nâng cao nhận thức trách nhiệm của các bậc phụ huynh trong việc quản lý giáo dục.
Không để con em mình vi phạm pháp luật.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.